Đoàn công tác của Bộ Xây dựng đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Về đề cương nhiệm vụ điều chỉnh mở rộng quy hoạch chung khu kinh tế Nghi Sơn.
Ngày 12 tháng 6 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định về việc sửa đổi bổ sung.
Một số điều của quy chế hoạt động của khu kinh tế Nghi Sơn.
Theo đó, khu kinh tế Nghi Sơn được điều chỉnh mở rộng diện tích từ 18.600 ha lên 106.000 ha.
Phạm vi mở rộng quy hoạch sẽ gồm toàn bộ địa giới hành chính huyện Tĩnh Gia.
Ba xã thuộc huyện Nông Cống, ba xã thuộc huyện Như Thanh và phần diện tích mặt nước biển thuộc huyện Tĩnh Gia.
Bộ Xây dựng thống nhất đề cương nhiệm vụ điều chỉnh, mở rộng quy hoạch chung của khu kinh tế Nghi Sơn.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Tuy nhiên, trong nội dung cần làm rõ hơn việc điều chỉnh đối với từng khu vực gắn với nhu cầu.
Tránh để lãng phí quỹ đất, Bộ Xây dựng sẽ sớm tổ chức họp lấy ý kiến của các ngành.